Thưa quý vị, liên quan đến đại án AIC, hôm nay phiên tòa xét xử 36 bị cáo trong đại án gian lận đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và công ty AIC kết thúc phần xét hỏi, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án.
Điểm đáng chú ý của phiên tòa này là cựu chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn cùng 7 người khác bỏ trốn trước khi bị khởi tố.
Vẫn bị truy tố và đưa ra xét xử.
Viện kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bà Nhàn và những người đang trốn truy nã.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn từ 14 đến 15 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ 16 đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt bị đề nghị là 30 năm tù.
Cùng hai tội danh trên, Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC bị đề nghị lần lượt 13 đến 14 năm tù và 12 đến 13 năm tù, tổng hợp từ 25 đến 27 năm tù.
Cả hai bị cáo Nhàn và Hà hiện đang bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC, bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai, bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cựu Chủ tịch Đinh Quốc Thái bị đề nghị từ 9 đến 10 năm tù cùng về tội danh trên.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế, bị đề nghị hai tội nhận hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lần lượt 9 đến 10 năm tù và 10 đến 11 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 19 đến 21 năm tù.
Cựu Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Bồ Ngọc Thu bị đề nghị 4 đến 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhóm bị cáo còn lại là cán bộ của tỉnh Đồng Nai, bị đề nghị mức án thấp nhất từ 30 tháng đến cao nhất là 5 năm tù.
Liên quan đến diễn biến phiên tòa xét xử vụ án công ty cổ phần địa ốc Alibaba, vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có văn bản thông báo về thời gian tuyên án và niêm yết bản án.
Theo đó, phiên tòa đã kết thúc phần tranh luận, hội đồng xét xử bước vào phần nghị án và sẽ tuyên án vào lúc 7 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện mức án tù chung thân.
Đề nghị phạt bị cáo Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng giám đốc công ty Alibaba, em ruột của Luyện, 16 đến 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo là đồng phạm của Luyện bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 12 đến 20 năm tù cùng về tội danh trên.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện và Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện và Lĩnh, bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án 30 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Riêng bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị phạt từ 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ Cho Thanh Tùng để điều tra về hành vi dùng dao đâm đại úy Nguyễn Thế Đức, Phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, bị thương.
Vào tối ngày 23 tháng 12 tại phường Long Bình Tân, đối tượng Cho Thanh Tùng sinh năm 1995, trú tại thành phố Biên Hòa đã va chạm giao thông với hai người đàn ông.
Và xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Tổ tuần tra của công an phường đang làm nhiệm vụ đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra. Tuy nhiên, Tùng không chấp hành mà chống đối.
Lúc này đại úy Nguyễn Thế Đức nhận được tin báo nên chạy ra hỗ trợ tổ tuần tra. Tùng đã cầm dao Thái Lan bất ngờ đâm một nhát trúng vào ngực trái của đồng chí Đức, gây thương tích nặng, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Tùng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ ngay sau đó. Ngày hôm nay, đoàn công tác của Công an tỉnh Đồng Nai đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai thăm hỏi và tặng quà cho Đại úy Nguyễn Thế Đức.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình là địa bàn có đông đồng bào Công giáo. Vào dịp lễ Giáng sinh hàng năm, chỉ riêng nhà thờ đá Phát Diệm đã có trên hàng chục giáo dân, hàng chục nghìn giáo dân và du khách tới tham quan và dự lễ.
Điều đó kéo theo nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự tại địa bàn. Để kịp thời chuẩn bị cho công tác bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ, Công an huyện Kim Sơn đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay từ ngày 23, Công an huyện Kim Sơn đã tăng cường lực lượng, phương tiện, tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, phân luồng giao thông tại khu vực lối vào của nhà thờ đá Phát Diệm.

Thì khu vực này tức là không tối nào dưới 3.000 người đâu, tức là ở tất cả các tỉnh rồi ở các nơi họ đổ xô về đây, lực lượng an ninh của huyện, của thị trấn đảm bảo tuyệt đối.
Còn riêng khuôn viên trong thì các anh ấy cũng có lực lượng an ninh, không có mặc quần áo của an ninh mà mặc thường phục.
Bên cạnh việc tăng cường đảm bảo an ninh trật tự, công an huyện Kim Sơn còn tổ chức thăm hỏi.
Gặp gỡ các vị chức sắc chức việc.
Qua đó hướng dẫn giáo dân tổ chức đón Giáng sinh an vui, chấp hành tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Lãnh đạo của công an huyện đều tới chúc mừng các sứ của chúng tôi.
Nó vừa khẳng định cái sự quan tâm của chính quyền địa phương, nó vừa bảo đảm cho chúng tôi một nền an ninh trật tự.
Để chúng tôi có thể vui hưởng một lễ Giáng sinh an lành. Huyện Kim Sơn ở đây rất rất quan tâm.
Bởi vì chúng tôi thường xuyên có những cái ngày lễ lớn và mỗi lần như vậy thì gần như là cán bộ chiến sĩ công an còn ra quân trước chúng tôi.
Trong dịp này, Công an huyện huy động 100% lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự từ ngày 23 tháng 12 đến hết ngày 25 tháng 12.
Kiên quyết xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật, gây dối trật tự công cộng.
Ảnh hưởng tới an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn trong dịp Giáng sinh.
Công an huyện chúng tôi cũng đã chủ động là xây dựng kế hoạch, báo cáo với lại giám đốc công an tỉnh để là thực hiện những cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Noel. Đấy, và ngày hôm qua.
trong dịp này công an huyện huy động một trăm linh lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự trước trong và sau noel
ngày hôm qua đơn vị cũng đã xây dựng kế hoạch phương án để báo cáo với đồng chí giám đốc quân tỉnh
đồng ý bố trí lực lượng tất cả cán bộ chiến sĩ của con huyện là hơn hai trăm linh cán bộ

Vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt quả tang đối tượng Trần Văn Hiệp, sinh năm 1996, Trần Văn Hiếu, sinh năm 2000.
Cùng ngụ phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu và đối tượng Lê Văn Vũ.
sinh năm 1992, ngụ xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
đang chở trên 200 kg tôm sú đến nhà Nguyễn Văn Hóa.
Sinh năm 1973, ngụ xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để tiêu thụ.
Qua làm việc bước đầu, các đối tượng khai nhận số tôm trên là do các đối tượng trộm.
Tại các ao tôm trên địa bàn thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng để đem xuống bán cho Nguyễn Văn Hóa.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã ra văn bản gửi các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn.
Phải đảm bảo phục vụ tốt nhất nhu cầu kiểm định phương tiện và đồng thời chấn chỉnh bất cập tại các nơi này.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, gồm có 9 cơ sở thuộc tư nhân.
Ba đơn vị thuộc cơ sở giao thông vận tải thành phố và 7 trung tâm thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị các trung tâm đăng kiểm chủ động rà soát, chấn chỉnh ngay các bất cập, các sai phạm.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng trong quá trình điều tra xử lý các vi phạm pháp luật.
Sở yêu cầu ba trung tâm đăng kiểm số 5001S, 5002S và 5003S khẩn trương rà soát kiện toàn các dây chuyền kiểm định.
Và động viên tinh thần cán bộ viên chức người lao động ổn định việc làm, đảm bảo phục vụ nhu cầu người dân.
Quán triệt đến 100% cán bộ viên chức người lao động thực hiện đúng quy định quy trình trong công tác.
Tuyệt đối không có hành vi tiêu cực nhũng nhiễu.
Giao chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm rà soát kế hoạch kiểm tra thanh tra của các cơ quan chức năng.
Tham mưu sở chương trình kế hoạch kiểm tra thanh tra hoạt động kiểm định phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên địa bàn.
Trước đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam thuộc Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản gửi các đơn vị đăng kiểm.
Yêu cầu đảm bảo duy trì hoạt động ổn định, nếu đông phải làm thêm giờ kể cả thứ bảy và chủ nhật.
Để giải quyết nhu cầu kiểm định phương tiện tăng cao của người dân.
Phải đảm bảo chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của phương tiện.
Đối với trường hợp xe không đạt chuẩn, lãnh đạo đơn vị phân công cán bộ có trình độ giải thích rõ ràng đầy đủ.
Và hướng dẫn khách hàng sửa chữa khắc phục đúng theo quy định để kiểm định lại.
Thưa quý vị, dự kiến tại sân bay Tân Sơn Nhất, năm nay lượng khách nội địa vào các ngày lễ Tết đạt 3,8 triệu khách.
Với gần 27.000 chuyến bay, tăng khoảng 10% so với thời điểm trước dịch năm 2019.
Do đó, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phải thực hiện cùng lúc nhiều biện pháp đảm bảo an ninh.
Tránh xảy ra ủng tắc và không để hành khách mất quá nhiều thời gian chờ đợi khi làm thủ tục và soi chiếu.
Một trong các giải pháp được cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất triển khai trong cao điểm Tết.
Là tổ chức chương trình thanh niên tình nguyện do đoàn thanh niên đơn vị là thành viên.
Đội ngũ này luôn túc trực tại các khu vực thường phải tập trung đông khách để sẵn sàng hỗ trợ.
Máy soi để chất xếp hành lý, hỗ trợ cho người già và trẻ em để qua máy soi một cách nhanh nhất và thuận tiện nhất. Hồi giờ mình không đi mình không biết, cho nên là được hướng dẫn, hỏi tới đâu là.
Ước tính giai đoạn Tết Dương lịch 2023, sản lượng hành khách qua sân bay Tân Sơn Nhất đạt khoảng 115.000 lượt trên tổng số 720 chuyến bay.
Các ngày cao điểm Tết Nguyên Đán, dự kiến trung bình khoảng 820 chuyến bay đi và đến trong một ngày với khoảng 130.000 khách.
Trong đó nội địa là 90.000 khách, quốc tế là 40.000 khách. Trong đó đông nhất ngày 29 tháng Chạp với gần 123.000 khách.
Và sau Tết mùng 9 tháng Giêng, lượng khách lên đến 144.000 khách mỗi ngày.
Để đáp ứng được lượng lớn khách cao điểm Tết này, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vừa hoàn thành dự án mở rộng sảnh B nhà ga quốc nội với 4 cửa mới.
Nâng tổng số cửa khởi hành từ 21 lên 25.
Cái mà bức xúc hiện nay là cái việc mà hành lý vào băng chuyền thì là khó tìm, rồi đến chậm.
Thì có những cái về cơ sở hạ tầng cũng khó khăn.
Tuy nhiên chúng tôi tạo một cái gọi là kỹ thuật số quét mã QR code để dán trên xe, ở trên các cột hoặc là chỗ xuống máy bay.
Để làm sao mà hành khách mà quét vào được thì nó sẽ hiện lên là băng chuyền số mấy là của chuyến bay mình nhận ở đâu.
Về công tác đảm bảo an ninh trực tự, an toàn và trực tự giao thông tại các khu vực sảnh chờ, sảnh ra vào.
Và đặc biệt là các làn dành cho xe đưa đón hành khách.
Ngoài huy động 100% quân số an ninh của sân bay, thì cảng hàng không Tân Sơn Nhất sẽ được các đơn vị.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm, lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông quận Tân Bình cũng như điều động các tổ công tác đến hỗ trợ.
Chiều nay ngày 24 tháng 12, tại khuôn viên công viên Hoàng Văn Thụ, quận Tân Bình.
Đây là công trình có tính chất đặc biệt quan trọng cho giao thông tại sân bay Tân Sơn Nhất và khu vực Tây Nam của thành phố Hồ Chí Minh.
Được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt với tổng mức đầu tư 4.848 tỷ đồng.
Trong đó chi phí bồi thường hỗ trợ tái định cư là 2.412 tỷ đồng.
Chi phí xây lắp là 1.500 tỷ đồng cùng các chi phí khác.
Dự án có thiết kế lắp đặt hệ thống thoát nước, cây xanh, vỉa hè và đèn chiếu sáng chuẩn đô thị.
Tuyến đường này kết nối trực tiếp nhà ga T3 của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Với tổng chiều dài 4,031 km, mà cắt ngang 6 làn xe, vận tốc thiết kế 50 km trên giờ.
Trên tuyến có hạng mục cầu vượt tại khu vực trước nhà ga T3 với tổng chiều dài 988 m.
Có tổng chiều dài 350 m, mà cắt ngang 9 m hai làn xe, dự kiến hoàn thành vào tháng 9 năm 2024.
Cả hai công trình này đều được kỳ vọng giải quyết được nạn ùn tắc quanh sân bay như hiện nay.
Đã có buổi giới thiệu giao lưu chính thức với độc giả tại tp hcm.
Những câu chuyện đằng sau các quyết sách mang tính đột phá.
Của cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt lần đầu tiên được chia sẻ qua lời kể của những nhân vật chủ chốt.
Từng làm việc với vị lãnh đạo xuất chúng này.
Còn buổi chia sẻ với độc giả thành phố Hồ Chí Minh lần này, quy tụ nhóm tác giả bao gồm chuyên gia kinh tế Phạm Chi Lan.
Nhà thơ Nguyễn Duy, thành viên nhóm thứ sáu Phan Chánh Dưỡng, đại biểu Quốc hội Trương Trọng Nghĩa.
Qua những lời kể trong sách và đặc biệt lời kể trực tiếp trong buổi giao lưu.
Thêm nhiều câu chuyện về cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt được tái hiện sinh động.
Từ những chuyến đi công tác nước ngoài, gặp gỡ các chính sách.
Những lần đối thoại gay gắt về lính Mỹ mất tích trong chiến tranh Việt Nam.
Tới những góc khuất trong cuộc sống đời thường như chuyện lập gia đình.
Chuyện tiếp bạn từ thuở mày tao chi tớ ở quê nhà. Chúng ta còn có một di sản tinh thần rất là quan trọng của cố Thủ tướng để lại cho chúng ta, cho mọi công dân Việt Nam, cho những người đang là lãnh đạo của nước Việt Nam. Đó là tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, một tinh thần mà.
Không chỉ có đánh giá tâm tình từ nguyên lãnh đạo, nhà báo, chuyên gia kinh tế trong nước.
Sách Võ Văn Kiệt trăm năm trong một chữ dân.
Còn mang lại ghi chép khách quan hơn từ nhà nghiên cứu văn hóa tại Pháp Cao Huy Thuần.
Từ đại sứ Việt Nam tại Na Uy và tại Ukraine.
Ấn phẩm này cũng khép lại chuỗi xuất bản trong đợt kỷ niệm 100 năm ngày sinh của.
cổ thủ tướng võ văn kiệt một nghìn chín trăm hai mươi hai hai nghìn hai mươi hai
Trong khi mọi người háo hức đón mùa Noel mới.
Thì ở đơn vị thận nhân tạo Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Có hơn 60 bé bị suy thận giai đoạn cuối.
Phải từ bỏ ước mơ đến trường để tuần 3 buổi đến bệnh viện chạy thận.
Thấu hiểu được những thiệt thòi ấy.
Bệnh viện và đơn vị thận nhân tạo đã tổ chức cho các cháu một buổi đón Giáng sinh.
Thật ấm áp và rộn ràng.
Tiết mục biểu diễn thời trang này.
Do chính những bệnh nhi đang chạy thận tại đơn vị thận nhân tạo Bệnh viện Nhi Đồng 2 thực hiện.
Để làm được điều đó.
Các cô điều dưỡng bác sĩ của khoa đã tranh thủ thời gian tập cho các con mỗi khi đến chạy thận.
Trên tay, trên cổ vẫn còn chằng chịt dây nhợ.
Nhưng nụ cười vẫn nở thật tươi trên gương mặt tái xanh của những em bé không may bị suy thận giai đoạn cuối.
Dù cây nhà lá vườn, những tiết mục này gây xúc động không chỉ với phụ huynh và những ai tham dự.
Mà còn là niềm vui khôn xiết của các bé.
Bản thân chúng tôi và gia đình khám phá ra những cái bé nó mỗi một bé nó có những cái khả năng và những cái tiềm năng riêng.
Tại đơn vị thận nhân tạo Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh có đến hơn 60 bệnh nhi đang chạy thận định kỳ.
Đa số các em đều phải bỏ học vì bệnh tật.
Tuần 3 buổi có mặt ở bệnh viện trong nhiều năm liền.
Các em gần như quen biết nhau và không rõ từ lúc nào xem nhau như bạn bè, người nhà.
Thậm chí nơi đây cũng trở thành ngôi nhà thứ hai của các em và những cô chú điều dưỡng bác sĩ là người thân.
Hôm nay con được chơi thì con rất là vui.
Lúc đầu là con nghỉ học, xong rồi mẹ nói là một năm sau đó con sẽ đi học lại.
Con đi học lại nhưng mà.
Con đi tái khám lại thì huyết áp con nó bị lên cao nên là con nghỉ học, xong rồi mẹ cho con nghỉ học đến bây giờ luôn.
Lâu dần thì con lên đây con cũng có các bạn chơi chung với con.
Con cũng không có còn để ý đến cái chuyện đó nữa, nhưng mà con vẫn muốn được đi học lại.
Những món quà nhỏ dành tặng cho bệnh nhi đang chạy thận đều được quyên góp từ nhân viên y tế.
Định kỳ mỗi tháng, các bác sĩ đều tự nghĩ ra những hoạt động tập thể để các bé có thể tham gia cùng nhau.
Phần nào quên đi nỗi buồn của bệnh tật, sự thiệt thòi của các con khi không được đến trường như bạn bè.
Đây là cũng là một cái mục tiêu của chúng tôi.
Và chúng tôi muốn tạo ra một cái sự liên kết gia đình giữa người thầy thuốc.
Các cô điều dưỡng với các bé là những bệnh nhân và phụ huynh tạo thành một mối liên kết.
Và từ đó và chúng tôi sẽ chăm sóc bệnh nhân là.

ngoài đường phố không khí noel đang nao nứt với tiếng nhạc giáng sinh rộn ràng
Ngoài đường phố, không khí Noel đang náo nức với tiếng nhạc Giáng sinh rộn ràng.
Ở đây nụ cười của những bệnh nhi đang rạng rỡ, tiếp thêm sức mạnh để ba mẹ và nhân viên y tế có thêm niềm tin và nghị lực.
Tiếp tục hành trình yêu thương để các em lạc quan hơn trước bệnh tật.
Gửi đi những lời nguyện cầu và mơ ước về những mùa Giáng sinh khác trong xinh tươi, khỏe mạnh và ngập tràn hạnh phúc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện tại nhà một người dân thuộc khu vực ấp 5 xã Tân Lộc, huyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau.
Đang vận chuyển hàng chục kiện hàng hóa với nhiều sản phẩm ngoại nhập không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 41 kiện hàng với nhiều loại sản phẩm như đồng hồ, mắt kính, túi xách, nước hoa.
Kem dưỡng da ngoại nhập không hóa đơn chứng từ. Địa điểm lên xuống hàng hóa là nhà của ông Hùng, người địa phương.
Qua khai thác nhanh và mở rộng vụ việc, lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục kiểm tra nhà của bà Phượng, em ruột ông Hùng.
Đã phát hiện thêm 11 kiện hàng, trong đó gồm nước hoa, kem dưỡng da có nguồn gốc ngoại nhập, không hóa đơn chứng từ.
Lực lượng đã tiến hành lập biên bản niêm phong số hàng hóa trên, đồng thời mời những người có liên quan về cơ quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây trên địa bàn huyện Tứ Kỳ của tỉnh Hải Dương, một cơ sở kinh doanh bị phát hiện mua các sản phẩm nguyên vật liệu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ rồi tự đóng gói in bao bì, ngày sản xuất, sau đó đem bán tiêu thụ ngang nhiên trên thị trường để kiếm lời.
Cụ thể, Công an huyện Tứ Kỳ phối hợp với đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương và Công an xã Ngọc Kỳ.
Kiểm tra phát hiện tại nhà của Đoàn Văn Sơn.
Có ba công nhân đang thực hiện quy trình in ngày sản xuất và hạn sử dụng lên các sản phẩm bánh kẹo có thương hiệu in trên thị trường.
Sơn khai nhận các sản phẩm trên từ một công ty ở phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội rồi tự in ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Các sản phẩm trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời Sơn còn mua các loại kẹo chip chip, kẹo ngũ sắc, ô mai không rõ nguồn gốc về tự đóng gói, dán nhãn các thương hiệu bán ra thị trường kiếm lời.
Ngoài ra thì toàn bộ số hàng hóa gồm hơn 440 thùng bánh kẹo các loại tương đương khoảng 2,5 tấn.
Và máy móc phục vụ việc sản xuất, máy in ngày sản xuất và hạn sử dụng, máy ép nhiệt, máy co màng túi, máy viền lon đã bị thu giữ.
Xử lý nghiêm việc đổi tiền không đúng quy định.
Đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Quý Mão.

Vui tươi, lành mạnh, an toàn và tiết kiệm.
Tại chỉ thị mới được ban hành này, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với các bộ ngành địa phương chủ động theo dõi sát diễn biến tình hình kinh tế thế giới, trong nước.
Để điều hành thận trọng, linh hoạt, đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ.
Phối hợp chặt chẽ với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác.
Nhằm góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Bên cạnh đó, điều tiết tiền tệ hợp lý, điều hành lãi suất tỷ giá phù hợp tình hình thị trường.
Diễn biến vĩ mô và mục tiêu chính sách tiền tệ, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra và giám sát hoạt động của các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Bảo đảm an toàn hệ thống.
Thưa quý vị, hiện nay đang là thời kỳ cao điểm chuẩn bị thực phẩm phục vụ cho dịp Tết Nguyên đán.
Nhu cầu của thị trường đối với những sản phẩm chất lượng sẽ tăng lên.
Do đó, việc tăng cường kết nối tiêu thụ các sản phẩm ô cốp phải được đẩy mạnh hơn nữa.
Mở đường giúp các sản phẩm xanh, sạch, đảm bảo an toàn sức khỏe đến gần hơn với người tiêu dùng.
Những tháng cuối năm, hợp tác xã này đã tăng gấp đôi nhân công và sản lượng.
Để sản xuất các loại miến khô phục vụ thị trường.
Với hơn 40 tấn miến các loại cho năm nay, đây là con số được lên kế hoạch từ trước.
Và đang được hợp tác xã tăng tốc sản xuất để đáp ứng nhu cầu thị trường dịp Tết này.
Cái nghề truyền thống này thì chỉ có bận rộn là 3 tháng cuối năm ấy.
Tăng ca phải làm cả ban đêm đấy, buổi sáng cũng phải dậy từ 4 giờ sáng đấy.
Còn làm đến tận 10 giờ đêm mới được nghỉ.
Thực hiện chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm OCOP.
Đến nay đã có hàng nghìn mặt hàng đạt hạng 3 sao, 4 sao.
Đáp ứng các tiêu chuẩn chất lượng an toàn thực phẩm.
Hiện nay người dân có xu hướng lựa chọn sản phẩm ô cốp cho mỗi dịp Tết.
Do đó nhiều chương trình hoạt động xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu.
Hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm của các tỉnh ra thị trường được triển khai.
Qua đó giúp người dân yên tâm mua sắm.
Trong cái dịp này thì chúng tôi đã chuẩn bị sẵn cái số lượng hàng hóa.
Đảm bảo cái đầu ra cho mùa Tết.
Hiện nay thì đạt tiêu chí OCOP 3 sao trở lên.
Tất cả những cái sản phẩm ở đây thì đều là những sản phẩm.
đã được chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm
Và được chứng nhận sản phẩm OCOP.
Thì chúng tôi cũng đang đẩy nhanh quá trình sản xuất.
Để phục vụ cho người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Hy vọng rằng với sự nỗ lực trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm.
Đa dạng mẫu mã, quan tâm quảng bá sản phẩm ô cốp của các địa phương.
Doanh nghiệp, hợp tác xã dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Người dân sẽ có thêm nhiều cơ hội lựa chọn các sản phẩm an toàn.
Với giá cả phù hợp đáp ứng nhu cầu thị trường.
Sau đây là tin chúng tôi vừa cập nhật liên quan đến vụ xét xử đại án AIC.
Hôm nay ngày 24 tháng 12, sau 4 ngày xét hỏi.
Phiên tòa xét xử 36 bị cáo trong đại án gian lận đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và công ty AIC.
Kết thúc phần xét hỏi, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát.
Giữ quyền công tố tại tòa đã nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án.
Điểm đáng chú ý của phiên tòa này là cựu chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Cùng bảy người khác bỏ trốn trước khi bị khởi tố.
Vẫn bị truy tố và đưa ra xét xử.
Viện kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bà Nhàn và những người đang trốn truy nã.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn 14 đến 15 năm tù.
Tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt bị đề nghị là 30 năm tù.
Cùng hai tội danh trên, Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC.
Bị đề nghị lần lượt là 13 đến 14 năm tù và 12 đến 13 năm tù.
Tổng hợp hình phạt là 25 đến 27 năm tù.
Cả hai bị cáo Nhàn và Hà hiện đang bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC.
Bị đề nghị 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh Đồng Nai.
Bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù vì tội nhận hối lộ.
Cựu Chủ tịch Đinh Quốc Thái bị đề nghị 9 đến 10 năm tù cùng với tội danh trên.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế.
Bị đề nghị hai tội nhận hối lộ và vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lần lượt là từ 9 đến 10 năm tù và 10 đến 11 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 19 đến 21 năm tù.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Bồ Ngọc Thu bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhóm bị cáo còn lại là cán bộ của tỉnh Đồng Nai.
Bị đề nghị mức án thấp nhất từ 30 tháng đến cao nhất là 5 năm tù.
Bộ Tài chính mới đây đã ban hành thông tư số 74.
Quy định về hình thức, thời hạn thu nộp.
Kê khai các khoản phí, lệ phí thuộc thẩm quyền quy định của Bộ.
Theo quy định tại thông tư này, người nộp phí lệ phí thực hiện nộp phí lệ phí bằng một trong bốn hình thức.
Nộp phí lệ phí theo hình thức không dùng tiền mặt.
Nộp phí và tài khoản phí chờ nộp ngân sách của tổ chức thu phí mở tại kho bạc nhà nước.
Nộp qua tài khoản của cơ quan tổ chức nhận tiền khác với tổ chức thu phí lệ phí.
Hoặc nộp phí lệ phí bằng tiền mặt cho tổ chức thu phí lệ phí.
Tiền lãi phát sinh trên số dư tài khoản chuyên thu phí lệ phí của tổ chức thu phí lệ phí mở tại các tổ chức tín dụng.
Phải nộp toàn bộ vào ngân sách nhà nước cùng số tiền phí, lệ phí phải nộp trong tháng phát sinh.
Thông tư 74 cũng bãi bỏ 126 điều khoản điểm của các thông tư thu phí, lệ phí do Bộ trưởng Bộ Tài chính ban hành.
Thông tư này cũng có hiệu lực từ ngày 22 tháng 12 và áp dụng đối với tổ chức cá nhân nộp phí lệ phí.
Tổ chức thu phí lệ phí và cơ quan tổ chức cá nhân khác liên quan đến thu nộp các khoản phí lệ phí.
Thuộc thẩm quyền quy định của Bộ Tài chính.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Hãng hàng không quốc gia Cambodia Angkor Air của Campuchia ngày 23 tháng 12 thông báo đã thực hiện thành công chuyến bay đầu tiên.
Nối tỉnh Siem Reap của nước này.
Với thủ đô Hà Nội của Việt Nam.
Theo thông báo, chuyến bay khai trương bằng máy bay A320 xuất phát từ sân bay quốc tế Siem Reap.
Và hạ cánh tại sân bay quốc tế Nội Bài ở Hà Nội vào ngày 22 tháng 12, chở theo 68 hành khách.
Và đã quay trở lại Siem Reap cùng ngày chở theo 81 hành khách.
Thông báo cũng cho biết, ban đầu Cambodia Angkor Air sẽ tiến hành 3 chuyến bay một tuần bằng máy bay A320 vào các ngày thứ ba, thứ năm và thứ bảy.
Gần đến dịp nghỉ lễ Noel năm 2022, cây thông, các sản phẩm trang trí đang giảm mạnh.
Tại một số siêu thị ở Hà Nội như BRG Mart, Big C, V Cộng, các sản phẩm trang trí trong dịp lễ Noel khá phong phú như cây thông.
Vòng hoa nguyệt quế, quả châu sa, băng dán kính, quần áo ông già Noel, xe kéo và tuần lộc.
Theo dự báo của một số doanh nghiệp bán lẻ, trong 2 ngày cuối tuần này, dự kiến số lượng khách đến mua sắm tăng mạnh.
Năm nay, ngày lễ Noel, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán khá gần nhau nên các siêu thị sẽ liên tục thực hiện các chương trình khuyến mãi giảm giá.
Nhằm tri ân khách hàng đã đồng hành cùng doanh nghiệp trong năm qua, đồng thời thúc đẩy tiêu dùng hàng Việt trong mùa mua sắm cuối năm.
Trong tháng 10 năm 2022, giá trị xuất khẩu sầu riêng sang Trung Quốc đạt gần 50 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 4.000% so với cùng kỳ năm trước.
Phía bạn cũng vừa cấp thêm 37 mã vùng trồng và cơ sở đóng gói sầu riêng của Việt Nam.
Như vậy đến nay Việt Nam được Trung Quốc cấp tổng cộng 113 mã vùng trồng và cơ sở đóng gói.
Con số này dự báo sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới, bởi hiện có khoảng 300 mã đang trong quá trình kiểm tra trực tuyến để hoàn thiện nốt thủ tục, chờ Trung Quốc cấp phép.
Thưa quý vị, tối ngày hôm qua ngày 23 tháng 12, khu ẩm thực đêm kết hợp phố đi bộ đảo Ngọc Ngũ Xã.
Thuộc phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã bắt đầu đi vào hoạt động, thu hút nhiều khách du lịch và người dân đến tham quan ăn uống.
Phóng viên của bản tin kinh tế và tiêu dùng đã có một buổi trải nghiệm tại con phố này.
Thưa quý vị, trong dịp cuối tuần này, Hà Nội sẽ có một điểm vui chơi mới để chúng ta cùng khám phá. Đó chính là phố ẩm thực đêm kết hợp đi bộ đảo Ngọc Vũ Xã.
Và ngay bây giờ, mời quý vị cùng khám phá khu phố này cùng với chúng tôi.
Không gian phố ẩm thực đêm kết hợp đi bộ đảo Ngọc Ngũ Xã gồm 7 khu phố: Ngũ Xã, Trần Tế Dương, Nguyễn Khắc Hiếu, Mạc Đĩnh Chi, Nam Tràng, Lạc Chính và Trần Vũ.
Trong đó, trung tâm đảo là phố Ngũ Xã và phố Nguyễn Khắc Hiếu, là khu phố nổi tiếng với các món ăn như phở cuốn, lẩu.
Nhiều người dân đã có mặt tại đây ngày khai trương để vui chơi, thưởng thức món ăn.
Em thấy ở đây rất là đông vui.
nhất là có những cái trải nghiệm ẩm thực rất là đông vui

Hôm nay mình thấy phố đi bộ rất là sôi động và náo nhiệt.
Mình ở ngay cửa Bắc đây chắc chắn sẽ là điểm đến thường xuyên của gia đình mình.
Ba ngày đầu tiên khi đi vào hoạt động, dịch vụ ăn uống tại đây sẽ đồng loạt giảm giá.
Khu vực ăn uống sẽ mở rộng ra lòng đường phục vụ người dân.
Để hưởng ứng cái tuần lễ khai trương phố đi bộ này thì nhà hàng tôi thì cũng áp dụng chương trình khuyến mại là giảm tổng bill 15%.
Cộng với lại tặng món ăn.
Và tặng thêm nước uống.
Ngay từ đầu giờ chiều đến giờ thì mọi người cũng rất là nhìn rất là đông khách đến đây.
Và mình cũng khá là tin tưởng vào cái chủ trương này của phường cũng như của thành phố.
Mình tin rằng sau cái đợt khai trương này thì sẽ kích cầu được rất là nhiều khách biết đến cái khu phố này.
Phố đi bộ ẩm thực Đảo Ngọc Ngũ Xã sẽ được tổ chức vào 3 ngày cuối tuần.
Thứ sáu từ 18 h đến 22 h.
Thứ bảy và chủ nhật từ 7 giờ.
Không gian sinh hoạt văn hóa mới này hứa hẹn sẽ thu hút khách du lịch.
Góp phần phát triển kinh tế, cải thiện môi trường sống của người dân.
Tạo động lực cho sự phát triển kinh tế xã hội của quận và phát triển du lịch thủ đô.
Hy vọng rằng khu ẩm thực kết hợp phố đi bộ đảo Ngọc Ngũ Xã sẽ là một gợi ý cho quý vị trong dịp cuối tuần.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.